thủ tục cho bệnh nhân chuyển tuyến
Sau đó, bà Ngọc chỉ đạo ông Bùi Thế Khang, nhân viên trạm y tế lưu động.
Mang giấy xuống nhà đưa người dân chuyển viện.
Cũng theo báo cáo, khi ông Khang đến làm thủ tục chuyển viện.
Thì cả gia đình đã tự nguyện đưa cho ông Khang một phong bì.
Sau đó vào sáng mùng 5 tháng 3, ông Nguyễn Mạnh Hùng trực tiếp đến gia đình xin lỗi.
Và gửi lại cho gia đình số tiền 1,5 triệu đồng.
Ngay trong sáng mùng 5 tháng 3, ban giám đốc trung tâm y tế quận Lê Chân.
Và Ủy ban nhân dân phường Trại Cau đã họp khẩn liên quan đến vụ việc.
Ông Hùng, các cá nhân liên quan được yêu cầu báo cáo giải trình các nội dung mạng xã hội.
Báo chí đã thông tin.
Sau cuộc họp, Trung tâm Y tế quận Lê Chân đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với ông Nguyễn Mạnh Hùng.
Trung tâm y tế quận này cũng đã lập đoàn công tác phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Trại Cau.
Tiếp tục tiến hành xác minh các thông tin đối với các tổ chức cá nhân liên quan.
Để có căn cứ, biện pháp xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn.
Cặp cửa khẩu quốc tế hữu nghị Việt Nam, hữu nghị quan Trung Quốc.
Đã tạm thời dừng thông quan xuất nhập khẩu hàng hóa.
Nguyên nhân là do trước đó vào ngày 6 tháng 3 đã phát hiện có lái xe chuyên trách Trung Quốc.
Dương tính SARS-CoV-2. Nên phía bạn đã thực hiện xét nghiệm COVID-19 cho toàn bộ nhân dân thị Bằng Tường.
Và các lực lượng chức năng tại cửa khẩu.
Chính vì vậy, những ngày gần đây.
Cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị cũng không diễn ra hoạt động xuất nhập khẩu.
Việc tạm thời dừng thông quan xuất nhập khẩu hàng hóa cặp cửa khẩu quốc tế hữu nghị Việt Nam.
Hữu Nghị Quan Trung Quốc được phía thị Bằng Tường Quảng Tây Trung Quốc thông báo qua điện thoại.
Với các lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn.
Liên quan tới hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa tại các cửa khẩu tỉnh Lạng Sơn.
Theo số liệu mới nhất của tỉnh, tổng số phương tiện xuất khẩu là 31 xe.
Trong đó 25 xe hoa quả, số phương tiện nhập khẩu là 32 xe.
Tổng số phương tiện chở hàng hóa xuất khẩu còn tồn trên địa bàn là 1.710 xe.
Trong đó có 1.097 xe hoa quả.
Lực lượng chức năng tại cửa khẩu đánh giá hoạt động thông quan hàng hóa tương đối nhỏ giọt.
Mới đây, cửa khẩu phụ Tân Thanh xuất khẩu được 31 xe.
Trong đó có 25 xe hoa quả và nhập khẩu 32 xe hàng.
Cửa khẩu song phương Chi Ma không có hoạt động thông quan xuất nhập khẩu hàng hóa.
do trung quốc
Trung Quốc nghỉ cuối tuần.
Trong bối cảnh số ca nhiễm COVID-19 theo ngày tại Hàn Quốc ở mức trên 200.000 người.
Chủ tịch Ủy ban bầu cử quốc gia NEC của nước này đã phải họp khẩn về giải pháp an toàn.
Cho ngày bầu cử chính thức mùng 9 tháng 3 đang đến gần.
Chủ tịch Ủy ban bầu cử quốc gia NEC Hàn Quốc Roh Jong-hee cho biết.
Ủy ban đã triệu tập cuộc họp đoàn thể khẩn cấp để xem xét việc quản lý yếu kém xảy ra.
Trong ngày bỏ phiếu sơ bộ đối với các bệnh nhân covid mười chín.
Và những người bị cách ly, đồng thời thảo luận các biện pháp khắc phục.
Trong ngày bỏ phiếu chính thức mùng 9 tháng 3.
Cuộc bầu cử tổng thống lần thứ 20 ở Hàn Quốc được dự kiến là sẽ rất căng thẳng.
Và kết quả vô cùng sát sao.
Trong bối cảnh số ca nhiễm COVID-19 theo ngày ở mức trên 200.000 người.
NEC đang phải tính toán giải pháp nghiêm túc cho nhóm cử tri này.
Phát biểu với báo giới tại trụ sở thành phố Sejong, bà Roh Jong-hee cho biết.
Trước tiên chúng tôi sẽ tập trung vào việc chuẩn bị các biện pháp.
Trong ngày bỏ phiếu chính thức.
Trước đó, NEC đã ra thông báo xin lỗi về việc gây bất tiện.
Cho các bệnh nhân COVID-19 và với những người đang bị cách ly.
Trong ngày bỏ phiếu sớm.
Cũng liên quan đến vấn đề này, chính quyền thủ đô Seoul đã đề xuất.
Với Ủy ban bầu cử quốc gia về những thay đổi với nhóm cử tri được xác nhận.
Là bệnh nhân COVID-19 và những người đang bị cách ly.
Các điểm bỏ phiếu sẽ bố trí nhân lực được trang bị bảo hộ an toàn.
Để hướng dẫn các cử tri là bệnh nhân COVID-19.
Chính quyền thành phố Seoul cũng đề xuất mức phụ cấp rủi ro.
Cho tất cả các nhân viên làm việc tại cả bên trong và bên ngoài điểm bỏ phiếu.
Là 150.000 won do mức độ mất an toàn khi phải tiếp xúc với bệnh nhân COVID-19.
Cuộc bầu cử quan trọng diễn ra trong thời điểm dịch bệnh căng thẳng nhất.
Hẳn sẽ gây không ít khó khăn cho Hàn Quốc khi vừa phải đảm bảo phòng chống dịch.
Vừa phải sát sao trong tổ chức bầu cử.
Vâng thưa quý vị, chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về dịch bệnh tới quý.
Trong những bản tin Covid-19 tiếp theo vào các khung giờ 17 h, 18 h 30 và 6 giờ sáng hôm sau.
Xin kính chúc quý vị có thật nhiều sức khỏe, đặc biệt luôn chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.